Và tiền bạc của tôi hay sao? Mong hội đồng xét xử xem xét vai trò, vị trí, số tiền tôi chiếm đoạt. Theo cáo trạng, bà Đỗ Thị Nhàn, cựu Cục trưởng Cục Thanh tra, Giám sát Ngân hàng 2, Ngân hàng Nhà nước, với tư cách trưởng đoàn thanh tra, đã nhiều lần gặp gỡ bà Trương Mỹ Lan, lãnh đạo SCB để nhận 5,2 triệu đô la Mỹ. Tại tòa, bị cáo Nhàn khai không quen biết bà Trương Mỹ Lan, gặp theo đề nghị của Võ Tấn Hoàng Văn muốn bà Lan bán bớt tài sản, trả nợ cho ngân hàng. Về câu hỏi khi ban hành kết luận thanh tra, bàn bạc với Trương Mỹ Lan bao nhiêu lần,
Bị cáo Nhàn trả lời gặp hai lần. Bị cáo Nhàn nói, bị cáo không hề trao đổi với Trương Mỹ Lan là không đưa SCB vào kiểm soát đặc biệt.
Bị cáo Trương Mỹ Lan cũng khai không quen bà Nhàn, gặp theo đề nghị của Võ Tấn Hoàng Văn, Đinh Văn Thành.
Cựu chủ tịch hội đồng quản trị SCB đã bỏ trốn.
Lý do cuộc gặp theo bà Lan là để nói nhàn thanh tra ra kết luận sớm để nhà đầu tư nước ngoài còn vào.
Bị cáo Lan khai, tôi truyền đạt lại, gặp Nhàn 1 đến 2.
Trong khi đó, Võ Tấn Hoàng Văn khai có quen biết với con trai bà Đỗ Thị Nhàn khoảng 10 năm trước.
Người đàn ông này thừa nhận có đưa quà cho một số lãnh đạo trong đoàn thanh tra Ngân hàng Nhà nước.
Còn không biết những nội dung giữa bà Trương Mỹ Lan và bà Đỗ Thị Nhàn trao đổi.
Văn xác nhận có bốn lần đưa tiền.
Cho bị cáo Nhàn như lời khai trước đó.
Trong đó lần thứ ba khi Văn tới, bà Nhàn không có ở nhà nên người phụ nữ này đã cho Văn mật khẩu cửa nhà để đưa tiền hối lộ vào bên trong.
Ông Văn nói, tôi có đưa cho bà Đỗ Thị Nhàn 3 thùng trái cây, sau này mới biết trong đó là tiền không phải trái cây.
Thùng xốp đóng gói rất kỹ nên tôi không biết bao nhiêu.
Theo cáo buộc trong hồ sơ vụ án, lần đưa tiền đầu tiên vào giữa tháng 3 năm 2018.
Khi ông Thành cùng Văn ra Hà Nội và lên văn phòng làm việc của bà Nhàn.
Có trụ sở cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng.
Những người này đã đưa cho nữ cựu cục trưởng một túi quả cherry và một túi đựng 200.000 đô la Mỹ.
Số tiền này sau đó được bà Nhàn mang về nhà cất.
Từ tháng 10 đến tháng 12 năm 2018, Păn và lái xe đã mang thùng xốp đến nhà riêng của bà Nhàn.
Trong đó, một lần thùng đựng 1 triệu đô la Mỹ, hai lần khác mỗi thùng 2 triệu đô la Mỹ.
Tại tòa, ông Hà Thế Định, Phó Tổng giám đốc, người đại diện theo ủy quyền của SCB.
Không đồng ý việc các cơ quan tố tụng xác định tổng số tiền thiệt hại.
Mà bà Trương Mỹ Lan và đồng phạm gây ra cho SCB là 498.000 tỷ đồng.
Ông Định đề nghị hội đồng xét xử xác định bà Lan và các bị cáo phải bồi thường cho SCB.
Số tiền thiệt hại tính đến ngày 5 tháng 3, xử sơ thẩm là hơn 760 tỷ đồng.
Gồm 482.000 nợ gốc, 277.830 tỷ đồng lãi và lãi phát sinh cho đến khi nào SCB thực nhận được tiền.
Với tài sản là vật chứng.
Bị kê biên trong vụ án có nguồn gốc từ việc các bị cáo phạm tội rút từ SCB mà có.
Scb cũng đề nghị tòa tuyên cho ngân hàng toàn quyền quản lý.
Đối với 1.166 mã tài sản đảm bảo cho gần 1.300 khoản vay của nhóm bà Lan.
và các công ty thuộc hệ sinh thái Vạn Thịnh Pháp. SCB đề nghị được toàn quyền khai thác.
Sử dụng quản lý mà không phụ thuộc vào việc có hay không đầy đủ pháp lý.
Theo đại diện SCB, quá trình thế chấp tài sản vay tiền.
Bà Lan và các bị cáo đã có hành vi hoán đổi 240 tài sản thế chấp.
Trong đó có 67 tài sản đã xuất ra khỏi ngân hàng.
Nay SCB yêu cầu các cơ quan tố tụng tiếp tục kê biên phong tỏa các tài sản này.
Để đảm bảo cho việc khắc phục thiệt hại.
Ngoài ra, còn nhiều tài sản có nguồn gốc từ tiền phạm tội mà có.
Scb đề nghị cơ quan điều tra tiếp tục áp dụng các biện pháp truy tìm tài sản của bà Lan.
Và Vạn Thịnh Pháp chưa kê biên để xử lý nợ.
Quá trình điều tra, nếu cơ quan điều tra phát hiện.
Các tài sản có nguồn gốc từ tiền phạm tội mà có thì đề nghị giao cho SCB quản lý.
Đại diện ngân hàng cũng cho rằng các công ty thẩm định giá có người tham gia.
Vào việc nâng khống tài sản thế chấp, gây thiệt hại cho ngân hàng.
Phải có trách nhiệm liên đới bồi thường.
Đề cập về trách nhiệm của SCB trong vụ án, đại diện nhà băng này nói.
Mục đích cuối cùng của SCB là đòi lại tối đa số tiền mà các bị cáo trong vụ án gây ra thiệt hại.
Còn trách nhiệm như thế nào thì hội đồng xét xử quyết định.
Trong khi đó tại tòa, bà Trương Mỹ Lan không đồng ý với cách tính thiệt hại.
Cũng như kết quả thẩm định giá của công ty thẩm định giá Hoàng Quân và SCB.
Theo bị cáo, giá trị các tài sản đảm bảo được công ty này và SCB thẩm định với giá trị quá thấp.
nên xin hội đồng xét xử cho thẩm định lại.
Ngoại trừ bà Trương Mỹ Lan, các bị cáo trong vụ án đều nhận tội trước tòa.
Thừa nhận nội dung cáo trạng truy tố là đúng.
Họ cho rằng bản thân chỉ làm công ăn lương, không hưởng lợi hay được chia chác gì.
Từ bà Trương Mỹ Lan.
Nên mong hội đồng xét xử xem xét, đồng ý khắc phục một phần hậu quả đã gây ra.
Một số bị cáo khai đã chủ động xin nghỉ việc khi nhận ra hành vi ký hợp thức.
Các khoản vay khống cho Trương Mỹ Lan và Vạn Thịnh Pháp là vi phạm pháp luật.
Lý giải với hội đồng xét xử, nhóm bị cáo là cựu lãnh đạo, nhân viên SCB cho rằng.
Lúc đó SCB tái cơ cấu, việc hợp nhất ba ngân hàng là chưa có tiền lệ.
Trong nhận thức của họ lúc đó là không muốn để ngân hàng sụp đổ.
Những bị cáo nhận quà từ bà Trương Mỹ Lan.
Cũng đã và đang cố gắng khắc phục hậu quả thiệt hại.
Năm bị cáo trong nhóm cựu cán bộ thuộc đoàn thanh tra thừa nhận sai.
Khi ký sửa kết luận thanh tra, bỏ qua sai phạm và nhận tiền, quà của SCB.
Người nhận tiền ít nhất là 20 triệu đồng, cao nhất là 5,2 triệu usd.
Trong nhóm này có ông Nguyễn Văn Hưng, nguyên Phó Chánh thanh tra cơ quan thanh tra.
Giám sát ngân hàng thuộc Ngân hàng Nhà nước và bà Đỗ Thị Nhàn đổ tội qua lại.
Về trách nhiệm chỉ đạo chỉnh sửa kết luận thanh tra SCB.
Ông Hưng nói và cho biết, từ quyết định mà ông ký.
Đoàn thanh tra có trách nhiệm thực hiện theo quy định pháp luật.
Bị cáo chỉ ký quyết định thanh tra, bị cáo không chủ động.
Không chỉ đạo trưởng đoàn thanh tra sửa số liệu.
Trong khi đó, bị cáo Nhàn vẫn khẳng định lại.
Chính ông Hưng là người chỉ đạo bị cáo chỉnh sửa kết luận thanh tra.
Để báo cáo ngân hàng nhà nước.
Bị cáo Nhàn nói, bị cáo có nhận chỉ đạo của anh Hưng mới sửa.
Anh Hưng chỉ đạo, tôi chỉ đạo lại bên dưới, tôi nhận trách nhiệm cho cấp dưới của mình.
Vì họ chỉ nhận làm theo chỉ đạo của tôi.
Cựu Cục trưởng Cục Thanh tra cho rằng, dù ông Hưng không thừa nhận đã chỉ đạo.
Nhưng cáo trạng đã chỉ ra điều này.
Cáo trạng nêu, sau khi đoàn thanh tra bỏ ngoài các số liệu phân loại nợ xấu.
Các chỉ tiêu tài chính của SCB đã bị thay đổi, sai lệch.
Hành vi của nữ cục trưởng và các thành viên đoàn thanh tra.
đã giúp một số chỉ tiêu tài chính của SCB thay đổi. Nợ xấu từ
91 tỷ xuống còn 53 tỷ đồng.
Vốn chủ sở hữu đang âm 19.000 tỷ, thành dương 2.700 tỷ.
Hệ số an toàn vốn riêng lẻ cũng đang từ âm hơn 4% thành dương gần 6%.
Ngoài ra, đoàn thanh tra còn phát hiện rất nhiều sai phạm.
Tại các khoản vay của nhóm 71 khách hàng.
Ở cùng một địa chỉ số 4 Nguyễn Thị Minh Khai.
Nhưng lại bưng bít, bao che không báo cáo.
Thậm chí, khi thành viên đoàn thanh tra đề xuất đưa SCB vào diện kiểm soát đặc biệt.
Thì ông Hưng gạt nội dung này khỏi báo cáo để Ngân hàng Nhà nước báo cáo chính phủ.
Đồng thời, các nội dung báo cáo thể hiện không trung thực, không đầy đủ.
Giảm nhẹ làm mờ đi sai phạm, vi phạm của SCB tại các dự án.
Báo cáo không đúng về việc phân loại nợ xấu, trích lập dự phòng rủi ro.
Nghiêm trọng hơn, tại phần kiến nghị, đoàn thanh tra đã đề xuất chính phủ.
Tiếp tục tạo điều kiện cho ngân hàng SCB thực hiện tái cơ cấu.
Cho phép nhà băng này xây dựng đề án tái cơ cấu.
Vậy bà Trương Mỹ Lan và 85 bị cáo sẽ bị Viện Kiểm sát đề nghị mức án nào?
Những thông tin mới nhất liên quan sẽ được chúng tôi cập nhật gửi đến quý vị và các bạn.